Ngày 30 tháng 6, đồn biên phòng Trà Cổ, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ ba đối tượng người Trung Quốc.
Có hành vi nhập cảnh trái phép vào Việt Nam tại khu vực Cồn Mang thuộc khu Tràng Vĩ, phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái.
Tổ tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng Trà Cổ trong lúc làm nhiệm vụ đã phát hiện hai xe máy chở ba đối tượng bao gồm.
Liêu Thiêu Hồng sinh năm 1983, Lâm Gia Thiêm sinh năm 1987, Hoàng Hoa Đoàn sinh năm 1982.
Tất cả đều là quốc tịch Trung Quốc, có hành vi nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Các đối tượng khai nhận là thuê người Trung Quốc chở bằng bè mảng sang Trà Cổ.
Và được hai người Việt Nam dùng xe máy chở đến khách sạn Lợi Lai và Hồng Vận để đánh bạc.
Đồn biên phòng Trà Cổ, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh đã lập biên bản tổ chức thực hiện kiểm tra y tế.
Triển khai các biện pháp đảm bảo công tác phòng chống dịch.
COVID-19. Hiện đồn biên phòng Trà Cổ đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.